Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 28, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến đối với các báo cáo về kinh tế xã hội, cơ cấu lại nền kinh tế, chương trình mục tiêu quốc gia, chính sách hỗ trợ vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Trong phiên họp chiều nay, tiếp tục cho ý kiến đối với báo cáo của Chính phủ về tình hình kinh tế xã hội.
Bà Lê Thị Nga, Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp đề nghị cần làm rõ chất lượng các công trình hạ tầng nói chung, đặc biệt là công trình hạ tầng đầu tư công, trong đó có các công trình về đường giao thông đang xuống cấp rất nhanh. Rồi thì nhất.